Ngày 13 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội thảo quốc tế về Internet vạn vật và bảo mật thông tin.
Smart IoT and Cyber Security 2019. Chương trình do Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì và bảo trợ.
Tập đoàn IEC và Hiệp hội Internet Việt Nam phối hợp tổ chức.
Với chủ đề IoT và bảo mật thông tin, hướng tới một thế giới kết nối và an toàn.
Phiên toàn thể khái quát tình hình triển khai IoT, đảm bảo an toàn thông tin tại Việt Nam cũng như thế giới.
Tại đây, chuyên gia thảo luận về xu hướng các cuộc tấn công an ninh mạng, chia sẻ kinh nghiệm.
Phát triển hệ sinh thái IoT, đề xuất giải pháp xây dựng chiến lược quản trị rủi ro hiệu quả.
Trong kỷ nguyên siêu kết nối.
Quản lý an toàn thông tin trong thế giới IoT là chủ đề trọng tâm chuyên đề 2.
Cập nhật xu hướng tấn công an ninh mạng thế hệ mới, giới thiệu giải pháp bảo mật tiên tiến.
Triển lãm quốc tế về Internet vạn vật và bảo mật thông tin năm 2019 quy tụ các nhà cung cấp giải pháp hàng đầu.
Trong nước và quốc tế, giới thiệu giải pháp IoT và bảo mật tiên tiến, mở rộng hợp tác.
Trao đổi trực tiếp lãnh đạo cấp cao từ các tổ chức, doanh nghiệp và tập đoàn hàng đầu tại Việt Nam.